Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa tổ chức cuộc họp lần thứ nhất ban soạn thảo tổ biên tập dự án Bộ Luật Lao động sửa đổi.
Nhiều nội dung cơ bản đã được đưa ra để lấy ý kiến của các thành viên nhằm xây dựng một văn bản hoàn thiện.
Bảo đảm hài hòa lợi ích của nhiều đối tượng trong xã hội.
Theo dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi, các nội dung chính đang lấy ý kiến gồm phạm vi điều chỉnh và đối tượng áp dụng của bộ luật.
Các vấn đề về hợp đồng lao động, làm thêm giờ, chính sách tiền lương, tuổi nghỉ hưu, đình công.
Theo ý kiến của một số thành viên tổ biên tập, ban soạn thảo, rất nhiều vấn đề mới mang tính dự liệu cần đưa vào dự thảo.
Để bảo đảm điều chỉnh kịp thời những vấn đề phát sinh trong tình hình mới.
Vấn đề tranh chấp lao động mà chúng ta vẫn cứ quy định theo cái cách tiếp cận cũ.
Tức là một cái cơ quan giải quyết nó đặc sệt hành chính rồi lại là kiêm nhiệm, về cơ bản nó sẽ không vận hành được.
Và không cẩn thận sửa luật xong lại tiếp tục không vận hành.
Và cái này nó dẫn đến một cái hệ lụy, đó là cái người lao động cuối cùng thì người ta vẫn chọn cái con đường đấy là cứ đình công.
Thì người ta gọi là đình công là cứ chọn cái con đường ngừng việc tập thể là cái giải pháp.
Đối với vấn đề độ tuổi nghỉ hưu, dự thảo hiện quy định từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Cứ mỗi năm tăng 3 tháng với nam và tăng 4 tháng đối với nữ cho đến khi nam đủ 62 tuổi, nữ đủ 60 tuổi.
Xa hơn một chút và đặc biệt là phải có định hướng trong cái bối cảnh như là Bộ trưởng nói là hội nhập quốc tế.
Đó là câu chuyện chúng ta sẽ bị ảnh hưởng rất nhiều bởi cách mạng công nghiệp 4.0.
Trong đó có vấn đề lao động, vấn đề người máy thay thế lao động, công nhân như thế nào.
Chứ không chúng ta sẽ lại tụt hậu trong cả vấn đề luật pháp.
Dự kiến, dự án này sẽ được trình xin ý kiến thành viên chính phủ vào tháng 12 năm 2018.
và trình quốc hội cho ý kiến vào tháng năm năm hai nghìn mười chín